Tháng 7, 8, chủ yếu ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ. Tuy nhiên đến nay, sốt xuất huyết đang ở đỉnh dịch ngay tại thủ đô Hà Nội.
Thậm chí có tuần trên địa bàn thành phố ghi nhận tới 800 ca mắc mới.
Đã có nhiều sự cảnh báo, công tác phòng chống dịch được triển khai liên tục.
Thế nhưng vì sao sốt xuất huyết vẫn còn là mối lo ngại tại cả 63 tỉnh thành?
Với ghi nhận các ca mắc mới liên tục và ngày càng phức tạp.
Sốt xuất huyết đã bùng phát mạnh từ tháng 7, tháng 8 tại Tây Nguyên và Nam Bộ.
Và chúng ta cũng đã triển khai rất nhiều những giải pháp cũng như là đưa ra những khuyến cáo.
Vì sao mà dịch sốt xuất huyết vẫn bùng phát mạnh mẽ như vậy? Vâng.
Đúng là năm 2019 thì dịch bệnh sốt xuất huyết là bùng phát rất là mạnh mẽ tại Việt Nam.
Chúng tôi có thể nhóm thành hai cái nguyên nhân cơ bản sau.
Cái nguyên nhân thứ nhất đây là cái nhóm thứ nhất đây là nhóm mà nguyên nhân khách quan mang lại.
Tức là cái tình hình chúng ta thấy là tình hình dịch sốt huyết không chỉ là Việt Nam đâu.
Mà còn trên thế giới nữa, những cái nước quanh ta ấy, thì nó cũng bùng phát dịch trong năm 2019.
Lấy cụ thể dịch sốt xuất huyết năm 2019 nó là xu thế toàn cầu.
Thế rồi cái nhóm nguyên nhân cơ bản nữa đó là cái nhóm nguyên nhân do.
Điều kiện thời tiết khí hậu.
Cái nguyên nhân khách quan tiếp theo phải nói đến đây là Việt Nam ấy là một trong những nước.
Mà có thể nói rằng là cái tốc độ đô thị hóa đứng rất là cao.
Và con muỗi truyền bệnh sốt huyết thì các bạn biết rồi, con muỗi này là con muỗi.
Mà sẽ sống ở trong nhiều ở trong cái vùng mà đô thị, đặc biệt là những vùng đô thị hóa.
Và chính vì cái yếu tố đó nó làm cho cái phát tán virus.
Cộng đồng cũng tương đối lớn.
Thế còn cái nhóm nguyên nhân tiếp theo tôi muốn đề cập đến đấy là nguyên nhân chủ quan.
Cái nhóm nguyên nhân chủ quan này thì do có nghĩa là do bản thân chúng ta thôi.
Có thể một bộ phận người dân rồi là cộng đồng chúng ta là chưa thực sự quan tâm.
Đến cái bệnh sốt huyết đanh này.
Rồi là còn nhiều người không phối hợp với lại y tế, không phối hợp với chính quyền.
Địa phương trong việc là xử lý muỗi.
Còn về công tác dập dịch thì sao thưa ông?
Công tác dập dịch hiện giờ là chúng ta đang gặp những khó khăn nào?
Và những trở ngại như thế nào lớn nhất?
Những cái việc mà khó khăn nhất trong công tác phòng chống sốt xuất huyết này.
Đính là sự phối hợp của người dân, phối hợp của cộng đồng với lại chính quyền địa phương.
Với lại y tế trong cái công tác phòng chống sốt rét.
Như các anh chị cũng chúng ta cũng đã đều biết rằng là muỗi thì nó được sinh ra.
Và lớn lên tại ở các dụng cụ chứa nước sạch.
Thế mà cán bộ y tế cũng như là những cái cán bộ địa phương rồi là chính quyền địa phương.
Thì không thể nào mà xử lý hết được những cái dụng cụ này.
Do vậy rất là cần cái sự phối hợp của bà con, sự phối hợp của từng người một.
Trong cộng đồng với lại chúng tôi.
Thế rồi là chúng ta biết là nhiều bà con có khi là y tế đến rồi là chính quyền địa phương.
Đến phun cho nhưng mà từ chối cái việc là phun hóa chất tại gia đình.
Và chính đây là một trong những cái mà có thể nói là gây khó khăn nhất.
trong việc phòng chống dịch sốt huyết đanh
Theo ông thì các biện pháp hiện nay của chúng ta đã đủ để khống chế được dịch bệnh này hay chưa?
Năm 2011 thì chúng tôi đã kiện toàn lại và chúng tôi đã đưa ra cái hướng dẫn giám sát.
Chẩn đoán cũng như là phòng chống bệnh sốt đanh.
Và dựa theo cái hướng dẫn của tổ chức.
Y tế Thế giới. Thế rồi năm 2014 thì chúng tôi có sửa chữa lại một lần nữa cho nó phù hợp.
Với lại cái tình hình cụ thể tại Việt Nam.
Có thể nói về mặt lý thuyết, về mặt cơ chế là chúng ta đã có rồi.
Tuy nhiên rằng là chúng ta phải thực thi, chúng ta phải chuyển từ cái lý thuyết.
Từ cái cơ chế này đến cái hành động.
Và để có được những cái hành động phòng chống sốt huyết nó cụ thể và nó đúng.
Theo hướng dẫn thì chúng ta rất cần có sự phối hợp của người dân.
Với lại chính quyền, với lại y tế.
Và đặc biệt là chính quyền cũng là đóng góp một cái phần hết sức là quan trọng.
Tôi lấy ví dụ như là.
Ở một tỉnh nào đó, nếu như mà chính quyền.
Thế rồi là các ông chủ tịch tỉnh, rồi là phó chủ tịch mà phối hợp với lại y tế.
Tức là hỗ trợ y tế về nhân lực, về vận lực.
Thì ở đó là công tác phòng chống sốt xuất huyết sẽ gặt được nhiều hiệu quả hơn.
Vừa nãy ông cũng có nhắc tới những trường hợp là không có nhiều sự hợp tác.
Đối với các cơ quan chức năng trong việc phòng chống sốt xuất huyết.
Vậy thì theo ông là chúng ta có nên mạnh tay xử lý những trường hợp đó không?
Và theo ông thì chúng ta còn có thể đưa ra những biện pháp như thế nào?
Để có thể phòng chống sốt xuất huyết một cách tốt nhất trong những năm tới?
Hiện nay là chúng ta đã có cái cơ chế xử phạt đối với lại những cái hộ dân.
Cũng như là những cái tập thể cũng như là cá nhân nào mà không phối hợp chặt chẽ.
Với lại y tế rồi là chính quyền địa phương trong việc là xử lý muỗi.
Tuy nhiên cũng phải nói thật ra là những cái cơ chế xử phạt chúng ta hiện nay.
Nó còn tương đối là nhẹ và đôi lúc là chúng ta vẫn còn cái tình trạng là nể nang nhau.
Tức là quen biết nhau.
Thế thì tôi cũng rất là mong là chúng ta sẽ tiến hành xử phạt nó đúng.
Cái phương pháp nào.
Để có thể là phòng chống sốt xuất huyết hiệu quả trong những năm tới thì tôi nghĩ là có.
Chúng ta làm sao chúng ta phải tuyên truyền vận động.
Để làm sao chúng ta xã hội hóa công tác phòng chống chiến tranh.
Ý tôi muốn nói ở đây có nghĩa là cái việc phòng chống chiến tranh.
Không chỉ là việc làm của y tế nói riêng.
Không chỉ là việc làm của chính quyền địa phương.
Cũng như là của chính phủ ta.
Mà là phải của cả một cộng đồng, của cả một người dân.
Mỗi một người dân có ý thức, họ tự ý thức từ trong gia đình của họ.
Họ tự ý thức từ việc là ở trong gia đình họ hoàn toàn không có bọ gậy.
Và như vậy thì việc phòng chống sốt huyết này chúng ta sẽ thành công.
Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của ông đã mang tới chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa quý vị, trước thực tế chưa có vaccine phòng bệnh.
Chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Thì việc tự phòng bệnh để giảm nguy cơ bùng phát bệnh.
Là phải tập trung diệt các ổ loang quăng, bọ gậy.
Dịch bệnh sẽ bùng phát nếu không có sự chung tay vào cuộc của người dân.
Ngành y tế, chính quyền đều không làm thay được vai trò của người dân.
Mỗi người dân cần phải hiểu được sự nguy hiểm của sốt xuất huyết.
Và trách nhiệm của bản thân mình trong công tác phòng chống dịch.
Không có mũi truyền bệnh, không chỉ giảm nguy cơ lây nhiễm bệnh cho chính mình.
mà còn cho toàn xã hội.